Trong bối cảnh căng thẳng giữa hai bên liên quan đến xung đột Nga-Ukraine vẫn chưa lắng dịu.
Cụ thể, trong ngày hôm qua 9 tháng 12, Canada đã áp đặt trừng phạt với 33 quan chức và cựu quan chức cùng 6 thực thể của Nga.
Trong khi Australia cũng tuyên bố sẽ áp đặt trừng phạt thêm 7 nhân vật tại Nga.
Cùng ngày, chính phủ Anh cho biết đã áp đặt trừng phạt đối với các thành viên của cơ quan an ninh Liên bang Nga.
Và một số sĩ quan chỉ huy trong quân đội Nga. Những người này sẽ bị áp lệnh cấm đi lại và đóng băng tài sản.
Trong động thái đáp trả, Bộ Ngoại giao Nga cho hay Moscow đã cấm 200 nhân vật Canada nhập cảnh vào nước này.
Trong đó có các quan chức cấp cao, nghị sĩ đã nghỉ hưu và đương nhiệm, các nhân viên thực thi pháp luật và chuyên gia.
Đến nay có tổng cộng hơn 1.200 người trong danh sách công dân Canada.
Bị cấm nhập cảnh dài hạn vào Nga.